Từ ngày 25 tháng 9 đến ngày 2 tháng 10, đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương dẫn đầu đã thăm và làm việc tại Anh và Bắc Ireland.
Tại các cuộc làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc cũng đã thông tin cho phía Anh về những diễn biến phức tạp gần đây trên Biển Đông.
Đánh giá cao tuyên bố của ba nước Anh, Đức và Pháp ngày 29 tháng 8 vừa qua về tình hình Biển Đông.
Đồng thời đề nghị Anh ủng hộ lập trường của Việt Nam trong vấn đề này.
Các cơ quan và nghị sĩ của Anh và Bắc Ireland đánh giá cao chuyến thăm của đoàn.
Thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa hợp tác về phòng chống tham nhũng cũng như thúc đẩy quan hệ song phương.
Mong muốn Việt Nam tiếp tục duy trì quan hệ kinh tế thương mại.
Tạo thuận lợi cho cộng đồng doanh nghiệp Anh thực hiện các dự án hợp tác và đầu tư.
Đoàn đại biểu Đảng ta cũng hội đàm với Chủ tịch điều hành Đảng Cộng sản Anh.
Hai bên đã tham luận về các vấn đề cùng quan tâm nhằm tăng cường sự hiểu biết.
Và thắt chặt quan hệ hữu nghị giữa hai đảng và nhân dân hai nước.